Thực hiện kế hoạch của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về cải thiện môi trường kinh doanh, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, nâng cao năng lực cạnh tranh hai năm 2016-2017, định hướng đến năm 2020, các doanh nghiệp của thủ đô Hà Nội đã thúc đẩy tăng cường các hoạt động cải thiện môi trường kinh doanh bình đẳng nhằm xây dựng môi trường kinh doanh công bằng, thân thiện và thông thoáng.
Phát biểu tại diễn đàn cải thiện môi trường kinh doanh cho doanh nghiệp thủ đô, các đại biểu đã nhấn mạnh, việc nhanh chóng và tích cực triển khai thực hiện nghị quyết 3 năm của Chính phủ là cơ hội để các doanh nghiệp nói chung, các doanh nghiệp của thủ đô Hà Nội nói riêng được thể hiện quyết tâm cao trong việc đồng hành cùng các cấp ban ngành và chính phủ hướng tới việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam.
Việc ban hành các chính sách nhằm tháo gỡ khó khăn, cải thiện môi trường kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp trong thời gian qua đã giúp các doanh nghiệp thủ đô yên tâm và tự tin đầu tư đổi mới công nghệ, tăng cường đào tạo, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.

việc ban hành các chính sách nhằm tháo gỡ khó khăn cải thiện môi trường kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp trong thời gian qua đã giúp các doanh nghiệp thủ đô yên tâm tăng cường đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực

Những mục tiêu được các doanh nghiệp thủ đô hướng tới nhằm đồng hành cùng cộng đồng doanh nghiệp cả nước hiện thực hóa mục tiêu đạt ít nhất 1 triệu doanh nghiệp vào năm 2025.